Thưa quý vị, trước tình trạng một số cơ sở sản xuất nhập khẩu hạ thấp mức độ rủi ro của trang thiết bị y tế để phân loại sản phẩm là trang thiết bị y tế loại A hoặc loại B không đúng quy định, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị kiểm tra, rà soát thủ tục công bố trang thiết bị y tế.
Bộ Y tế đề nghị các sở y tế tiến hành những nội dung gồm rà soát lại các hồ sơ công bố trang thiết bị y tế trên hệ thống dịch vụ công trực tuyến theo đúng quy định về quản lý trang thiết bị y tế và các văn bản liên quan.
Các đơn vị kiểm tra về tính hợp pháp, chính xác của giấy tờ, tài liệu đã nộp trong hồ sơ và bảo đảm các giấy tờ tài liệu của hồ sơ luôn có hiệu lực trong suốt quá trình thực hiện, khẩn trương tổ chức thanh kiểm tra hoặc kiểm tra việc thực hiện đối với thủ tục công bố tiêu chuẩn áp dụng đối với các trang thiết bị y tế thuộc loại A, B và thực hiện thu hồi số công bố theo quy định.
Kết quả rà soát kiểm tra đối với các trường hợp thực hiện thủ tục công bố trang thiết bị y tế tại Sở Y tế không đúng quy định, hoàn thành trước ngày 15 tháng 1 năm 2024. Theo dự thảo, nghị định quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật căn cước để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức và cá nhân. Bộ Công an đề xuất những trường hợp dưới đây sẽ được hủy, xác lập lại số định danh cá nhân, gồm công dân được xác định lại giới tính hoặc cải chính năm sinh theo quy định của pháp luật. Hai là có sai sót về thông tin nơi đăng ký khai sinh, năm sinh, giới tính của công dân khi thu thập cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
Số định danh cá nhân mới sẽ được cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông báo bằng văn bản cho công dân. Số định danh cá nhân đã bị hủy sẽ được lưu vào dữ liệu thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và không được sử dụng để cấp cho công dân khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư 49 sửa đổi bổ sung quy định về kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật xe đạp điện.
Điểm mới đáng chú ý tại thông tư này là bổ sung trường hợp các xe nhập khẩu bị hư hại một số hạng mục.
Trong quá trình vận chuyển từ nước ngoài về Việt Nam được phép khắc phục để được kiểm tra chất lượng xe nhập khẩu.
Trước đây, xe đạp điện nhập khẩu về Việt Nam bị hư hại trong mọi hoàn cảnh đều không được cấp giấy chứng nhận kiểm tra chất lượng.
Điều này tiềm ẩn rủi ro không nhỏ đối với doanh nghiệp nhập khẩu, nhất là trong những tình huống khách quan xảy ra trong quá trình vận chuyển.
Trong năm 2023 vừa qua, thì tỉnh Hà Giang đã giải quyết việc làm cho hơn 27.000 lao động, đạt 153,7% kế hoạch.
Trong đó lao động đi làm việc ngoài tỉnh.
Là gần 18.000 người, lao động đi làm việc ở nước ngoài trên 3.000 người, số còn lại là lao động trong tỉnh. Năm.
2023, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hà Giang đã phối hợp với các địa phương tổ chức 270 hội nghị tư vấn giới thiệu việc làm.
Giải quyết cho trên 1.000 người có việc làm, định hướng nghề nghiệp cho trên 117.000 lượt người, đạt 149,6% kế hoạch.
Đồng thời đẩy mạnh hoạt động tư vấn, giới thiệu việc làm gắn với thị trường và kết nối cung cầu.
Giới thiệu lao động đi làm việc tại các khu công nghiệp và xuất khẩu lao động với trên 20.000 người.
Năm 2024, Hà Giang tiếp tục phát triển thị trường lao động gắn với giải quyết việc làm, đổi mới, nâng cao chất lượng.
Giáo dục nghề nghiệp, đẩy mạnh tư vấn học nghề, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, lao động yếu thế.
Thực hiện hiệu quả các chính sách hỗ trợ tạo việc làm, bảo hiểm thất nghiệp và giáo dục nghề nghiệp.
Nhờ chính sách hỗ trợ của nhà nước, nhiều hộ gia đình ở vùng cao huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đã phát triển kinh tế để vươn lên thoát nghèo.
Chính quyền địa phương cũng định hướng mục tiêu lâu dài trong chính sách hỗ trợ là tạo động lực để người dân khởi nghiệp.
Thực hiện các mô hình, từ đó thay đổi cách thức tư duy sản xuất theo kịp với xu hướng chung.
Dựa trên nguồn vốn vay hỗ trợ của nhà nước, gia đình anh Lù Cồ Trương đã đầu tư xây dựng chuồng trại kiên cố.
Triển khai mô hình nuôi trâu bò theo hình thức bán chăn thả.
Từ những con giống đầu tiên, đến nay gia đình anh Trương đã có đàn trâu bò gần chục con.
Mang lại hiệu quả kinh tế khá cho gia đình. Nhà nước hỗ trợ. Nhà nước hỗ trợ hộ nghèo chăn nuôi, phát triển chăn nuôi được rồi thì gia đình mình thoát được nghèo.
Tận dụng điều kiện khí hậu tự nhiên để hỗ trợ người dân phát triển các mô hình kinh tế phù hợp.
Đây là cách để huyện Simacai nâng cao đời sống và thu nhập cho người dân.
Trong đó chú trọng việc phát triển cây ăn quả, cây dược liệu.
Và xây dựng các mô hình du lịch trải nghiệm nông thôn đã mở ra hướng đi bền vững cho người dân. Thứ nhất là chủ yếu là làm cái đường đi vào trong vườn cho sạch sẽ. Thứ hai là mình.

Tiếp cận được 100% các loại cây con giống mà mang lại cái hiệu quả kinh tế nhất cho đồng bào dân tộc thiểu số. Từ nguồn hỗ trợ của nhà nước đã có nhiều mô hình hay.
Cách làm sáng tạo của người dân ở Simacai mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trung bình mỗi năm huyện giảm trên 7% hộ nghèo.
Đây cũng là điều kiện quan trọng để người dân thay đổi tư duy về phát triển nông nghiệp hàng hóa.
Có phần thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Thưa quý vị, Cao Bằng là vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Danh lam thắng cảnh.
Trong đó, hành trình chinh phục những ngọn núi cao hùng vĩ, hiểm trở.
Luôn được nhiều du khách yêu thích.
Được coi là nóc nhà của tỉnh Cao Bằng.
Núi Pha Dạ đang được chính quyền địa phương khai thác trở thành một điểm du lịch hấp dẫn.
Trong hành trình khám phá những danh thắng ở địa phương.
Núi Phia Dạ uy nghi hùng vĩ, cao gần 2.000 mét.
Khối núi đá vôi to lớn đứng vững.
Như một tháp cao giữa dãy núi đổ sộ.
Những ngày nắng đẹp, đứng trên đỉnh núi.
Có thể phóng tầm mắt ra xa, quan sát quang cảnh núi non trùng điệp.
Khung cảnh thiên nhiên hoang sơ.
Với không khí trong lành thay đổi theo bốn mùa quanh năm.
Rất nhiều loài hoa mọc tự nhiên.
Xen những cây cổ thụ rêu phong trên những thảm rừng già.
Tạo nên một bức tranh đầy sắc màu của núi rừng nguyên sinh.
Khi mà đặt chân đến đây thì sẽ nhận được rất nhiều cảnh đẹp.
Với nhiều không gian núi rừng, không gian bản làng.
Những cánh đồng lúa, những cái thửa ruộng bậc thang rất là tuyệt vời.
Vào những cái ngày mà có sương mù thì đứng ở đỉnh Phia Dạn này.
Thì mọi người sẽ nhìn thấy được một cái quang cảnh biển mây ngập tràn.
Mà trong cộng đồng trekking người ta vẫn luôn khao khát.
Vẫn luôn dùng cái cụm từ gọi là đi săn mây.
Đánh giá tiềm năng du lịch của núi Phia Dạ.
Chính quyền huyện Bảo Lạc đã mời các chuyên gia đến khảo sát.
Xây dựng, khai mở tour du lịch lên đỉnh núi cao nhất tỉnh Cao Bằng.
Hành trình này không chỉ đưa du khách qua những bản làng.
Vượt qua những địa hình đồi núi khác nhau.
Mà còn giúp mỗi thành viên cảm nhận vẻ đẹp vẹn nguyên vốn có của thiên nhiên.
Chúng tôi muốn giới thiệu tới các bạn bè trong nước và quốc tế.
Và trong thời gian tới cũng rất là mong có nhiều du khách.
Nhiều công ty lữ hành.
Để quan tâm và có những tour tuyến để đưa các du khách.
Đến chinh phục cái ngọn núi cao nhất của tỉnh Cao Bằng là núi Phia Dạ.
Với lợi thế địa hình gắn với cảnh quan thiên nhiên hấp dẫn.
Việc khai mở tuyến du lịch leo núi Phia Dạ rất hợp lý với loại hình du lịch mạo hiểm, khám phá.
Từ đó tạo điểm nhấn yêu thích của du khách, mở ra cơ hội mang lại sinh kế cho người dân.

Là huyện vùng cao đặc biệt khó khăn của tỉnh Yên Bái, trong đó thì người Mông chiếm 91.
Những năm gần đây, nghề rèn của người Mông nơi đây được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Khi mà gắn với các sản phẩm du lịch, góp phần nâng cao thu nhập của người dân.
Cũng như là bảo tồn nghề rèn truyền thống.
Hơn 40 năm theo đuổi nghề rèn, ông Dìa không nhớ mình đã tự tay rèn bao nhiêu con dao.
Chỉ biết tiếng đập búa, mùi than lửa đã ngấm sâu vào tiềm thức.
Hôn đúc nên niềm đam mê để ông tạo nên những sản phẩm thủ công chất lượng.
Giúp ông sống được với nghề và góp phần gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Mỗi ngày trung bình hai bố con tôi làm được hai con, chưa tính vỏ dao.
Hiện nay gia đình tôi cũng như bà con nhân dân trong bản chỉ dùng sản phẩm nông cụ do tôi làm ra.
Vì sản phẩm tôi làm tốt và bền hơn so với ngoài thị trường.
Thời gian tới, tôi sẽ truyền đạt lại cho thế hệ con cháu trong gia đình.
Để giữ nghề rèn truyền thống của gia đình không bị mai một.
Ở cái tuổi xế chiều, ông Rìa vẫn miệt mài chế tác những con dao để phục vụ du khách và gia đình.
Với lòng yêu nghề truyền thống rèn dao của mình và đã gìn giữ nghề rèn không bị mai một.
Ông Rìa đã tích cực truyền lại cho con trai út với mong muốn giữ lại nghề truyền thống của gia đình.
Từ khi chưa biết nghề rèn, cuộc sống gặp nhiều khó khăn và thiếu thốn.
Nhưng từ ngày biết rèn dao cho đến nay, tôi đã có nguồn thu ổn định.
Cuộc sống đã khấm khá hơn.
Không còn vất vả và thiếu thốn như những năm về trước.
Tôi nghĩ mình cần phải gìn giữ và phát huy tốt nghề rèn của gia đình và sẽ truyền lại cho các thế hệ trẻ sau.
Chúng tôi đã tổ chức vận động các hội viên của hội nông dân tham gia.
Thì cái mô hình tổ hợp tác này thì là gồm có 3 thành viên tham gia.
Thì chủ yếu là tham gia là nghề rèn dao.
Vật liệu mà để rèn được các con dao mà mang phong cách của người Mông địa phương ấy.
Thì chủ yếu là nhíp ô tô và các vòng xoắn bi.
Cái mô hình này thì hoạt động rất là hiệu quả.
Mặc dù cái mô hình chỉ có 3 thành viên tham gia thôi.
Nhưng mà hàng năm thì cái mô hình này cho thu nhập từ 180 triệu đồng đến trên 200 triệu đồng một năm.
Có thể thấy việc bảo tồn gìn giữ nghề truyền thống.
Nhất là nghề rèn của người Mông đã được các cấp các ngành quan tâm chú trọng.
Việc khôi phục, bảo tồn và phát huy, phát triển nghề rèn truyền thống của người Mông ở xã Hồ Bốn nói riêng.
Và các xã trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải nói chung.
Sẽ góp phần gìn giữ.
Bản sắc văn hóa độc đáo của các dân tộc trên địa bàn.